Trước đó Trung bị phát hiện nhận một kiện hàng bên trong nghi có chứa chất ma túy.
Trung khai nhận số hàng bên trong kiện hàng đã nhận là ma túy được gửi từ Liên bang Đức về Việt Nam.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 6 túi ni lông, 6 túi giấy bạc, 2 gói giấy màu xanh, bên trong đều chứa chất bột màu vàng cát.
Kết quả giám định là ma túy loại MDMA với tổng khối lượng gần 7 kg.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Phạm Đình Huy trú tại quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng tuyên phạt mức án tù chung thân.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 14 tháng 6, xác định Huy vừa mua một lượng lớn ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh về để bán lại cho các con nghiện.
Các trinh sát đã tiếp cận và khống chế Huy thành công, thu giữ 1 kg kentamin, 1.000 viên thuốc lắc, 27 gói ma túy dạng cà phê, một súng ngắn, 24 viên đạn, nhiều tăng vật khác.
Ngoài việc thu giữ số tăng vật nêu trên, cơ quan.
Thu giữ thêm 27 gói ma túy dạng mới được ngụy trang trong các gói cà phê.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, đối tượng Nguyễn Hồng Quân trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ.
Trước đó vào lúc 3 giờ ngày 13 tháng 11 trên đoạn đường TL 784 thuộc xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu đã xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khiến một nạn nhân tử vong. Đối tượng gây ra vụ tai nạn đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định các đối tượng gây ra tai nạn là Nguyễn Hồng Quân.
Cùng với ba đối tượng khác đang lẩn trốn tại tp hcm nên đã truy tìm các đối tượng để làm rõ.
Lực lượng công an xác định Nguyễn Hồng Quân là người cầm lái gây ra vụ tai nạn nói trên.
Ba đối tượng gồm Trần Văn Hiền, Đặng Văn Hậu và Đỗ Chí Nhân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ.
Tỉnh Hậu Giang tạm giữ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, công an huyện Long Mỹ đã bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức cá độ qua mạng.
Trong đó có ba đối tượng trên.
Kiểm tra tại hiện trường và trên người các đối tượng, cơ quan công an tạm giữ trên 40 triệu đồng.
Ba điện thoại, hai máy chơi game, 20 xe mô tô.
Ngoài tạm giữ hình sự ba đối tượng trên, cơ quan công an đang tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này sẽ kết thúc bản tin nhanh.
Phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng, công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài Thượng, xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Huy Triều, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng.
Xã An Vĩ, huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.